Giá vàng miếng trong nước được tập đoàn vàng bạc đá quý Doji niêm yết ở mức 37,46 triệu đồng một lượng mua vào và 37,6 triệu đồng một lượng bán ra, giảm 100.000 đồng ở chiều bán ra so với cuối phiên liền trước.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng SJC ở mức 37,4 triệu đồng một lượng mua vào và 37,82 triệu đồng một lượng bán ra.
Trong khi đó, tại thị trường thành phố Hồ Chí Minh, giá vàng SJC niêm yết ở chiều bán ra là 37,8 triệu đồng một lượng.
Giá vàng giao ngay tăng 0,3% lên 1,345 đô la Mỹ một ounce sau khi vọt lên 1,347 đô la Mỹ một ounce, không cách biệt mức đỉnh của 14 tháng đạt được trong tuần trước.
Vàng được giới đầu tư quan tâm nhiều hơn khi quan hệ Mỹ-Iran trở nên căng thẳng vì vụ va chạm hai tàu chở dầu.